Ngày 14 tháng 6, Ban vận động tranh cử vào Nhà Trắng năm 2024 của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận đã huy động được khoảng 7 triệu đô la Mỹ tiền quyên góp kể từ khi ông bị truy tố vào tuần trước.
Trong email gửi tới những người ủng hộ, ban vận động tranh cử nêu rõ ông Trump đã vận động quyên góp được hơn 6,6 triệu đô la Mỹ kể từ khi công tố viên đặc biệt Jack Smith đưa ra thông báo truy tố ông.
Trong số này thì hơn 4,5 triệu đô la Mỹ đến từ các hoạt động quyên góp trực tuyến, trong khi 2,1 triệu đô la Mỹ còn lại được huy động từ một sự kiện quyên góp hôm 13 tháng 6 tại câu lạc bộ của ông Trump ở bang New Jersey.
Trong bản cáo trạng, cựu Tổng thống Trump bị truy tố 37 tội danh liên quan tới cất giữ trái phép tài liệu mật và cản trở công lý.
Các cuộc thăm dò dư luận cũng cho thấy việc truy tố hầu như không ảnh hưởng tới uy tín của ông Trump trong Đảng Cộng hòa.
Theo kết quả khảo sát do Reuters thực hiện.
Vào ngày 12 tháng 6, có tới 81% người ủng hộ Đảng Cộng Hòa được hỏi tin rằng các cáo buộc này mang động cơ chính trị.